Tại Quảng Trị, không chỉ thực hiện công tác di rời, cứu trợ người dân trước và trong bão số 10, mà ngay khi bão tan, lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh cũng đang tích cực khắc phục thiệt hại do mưa bão gây ra cùng người dân.
Sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng vũ trang đã góp phần thắt chặt tình quân dân, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống khi mưa bão đi qua.
Bão số 10 đã khiến hơn 2.200 ngôi nhà tại tỉnh Quảng Trị bị tốc mái.
Ngay sau bão, các đồn biên phòng tuyến biển như đồn biên phòng Cửa Việt, đồn biên phòng Cửa Tùng đã triển khai lực lượng hỗ trợ người dân lợp lại mái nhà, sửa sang tàu thuyền và chuẩn bị ngư lưới cụ để tiếp tục vươn khơi bám biển.
Nhờ chân tình của Ủy ban và là chính quyền của địa phương cũng như bộ đội biên phòng đồn Cửa Việt đã về giúp lập.
nhờ chân tin của vị ban và chính quyền của địa phương cũng như bộ đội biên phòng đồn cửa việt đã về giúp
Hư hỏng nặng, các nhà neo đơn không có nơi nương tựa để bộ đội biên phòng tiến hành giúp đỡ khắc phục sự cố trước mắt. Trong hai ngày 16 và 17 tháng 9.
Công an tỉnh Quảng Trị đã huy động cán bộ chiến sĩ về các huyện Vĩnh Linh, Cam Lộ giúp người dân ở các địa phương này gặt lúa, phòng tránh mưa lớn gây ngập úng sau bão, đồng thời lập lại mái nhà và dựng lại những gốc cao su, hồ tiêu đã bị đổ do bão số 10 gây ra.
Sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh góp phần thắt chặt tình quân dân, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống khi mưa bão đi qua.